Xuất khẩu hàng hóa bị hạn chế, song hơn 100 tấn bắp cải muộn thời vụ được trồng tại xã Hoằng Lưu, Hoằng Hóa đã xuất khẩu thành công sang thị trường Hàn Quốc.
Đây được coi là thành công lớn của ngành trồng trọt Thanh Hóa, cũng như cánh đồng chuyên canh rau màu hàng hóa này.
Những ngày đầu tháng 3 năm 2020, trên các cánh đồng màu thuộc các thôn Phượng Ngô 2 và Nghĩa Lập của xã Hoằng Lưu luôn nhộn nhịp người thu hái bắp cải.
Các hoạt động lựa chọn, vận chuyển, đóng bao được hàng chục nông dân địa phương triển khai nhịp nhàng.
Theo sự hướng dẫn đã phần nào cho thấy sự thành công của mô hình trồng rau màu hàng hóa này.
Công việc ở đây thì là công việc công ty tạo điều kiện cho công nhân làm là có công việc quanh năm ạ, tạo nguồn thu nhập ổn định cho người lao động ở đây ạ.
Với mức trung bình là từ 4 triệu 8 đến 5 triệu một tháng.
Hàng chục nghìn chiếc bắp cải cuộn chắc, nặng trịch tay cầm, được bóc các lớp bẹ.
Ra phía ngoài lộ ra màu trắng ngà bắt mắt.
Theo yêu cầu từ phía thị trường nước bạn, những bắp cải có trọng lượng trên 2,5 kg sẽ được lựa chọn, đóng khoảng 10 bắp vào mỗi bao ni lông để xuất khẩu.
Số ít còn lại có trọng lượng dưới 2,5 kg được tập kết để bán cho thị trường trong và ngoài tỉnh.
Qua tìm hiểu, giá bắp cải xuất tại ruộng ở đây nếu bán đi các thị trường trong nước chỉ được trung bình 3.000 đồng một kg.
Nhưng bắp cải xuất khẩu được thu mua giá cao.
Gấp 2 lần, trung bình 6 triệu đồng mỗi tấn, với hơn 100 tấn bắp cải mới xuất khẩu.
Giá trị xuất khẩu đạt hơn 600 triệu đồng.
Đây là con số không lớn với những chuyến hàng xuất khẩu.
Song lại là thành công không dễ có được với một mô hình trồng trọt hiện nay trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi đang tiến hành trồng cái cây bắp cải để xuất khẩu sang Hàn Quốc.
Thế thì hiện nay thì với cái trước cái tình hình dịch bệnh nên là cái tiến độ xuất khẩu nó cũng chậm so với cái dự kiến.
Hiện nay thì toàn bộ cái hàng xuất khẩu chúng tôi trên cái cây trồng đó thì đạt được khoảng 60%.
Còn lại 40% là chúng tôi bán hàng trong nước, người ta gọi hàng loại 2.
Thứ hai là về để tạo việc làm cho nhân dân ở đây thì chúng tôi tạo việc làm thường xuyên cho lao động.
Đối với Hoàn Lưu chúng tôi thì có khoảng tầm 60 người là lao động liên tục.
Trong hàng tháng thì chúng tôi trả lương cho người lao động theo cái chế độ từ 4.

Triển khai được một vùng độc canh bắp cải rộng lớn theo đúng tiêu chuẩn xuất khẩu của thị trường Hàn Quốc.
Xã Hoằng Lưu đã kêu gọi được công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và xây lắp Xuân Minh đứng ra triển khai.
Hộ dân trong xã đã cho thuê đất để chủ đầu tư triển khai canh tác với tổng diện tích là 15 hectare.
Chính các nông dân địa phương đã trở thành lao động tại đây với mức thu nhập là 180.000 đồng mỗi ngày công.
Toàn bộ quá trình canh tác được sự giám sát kỹ thuật theo yêu cầu phía doanh nghiệp Hàn Quốc.
Nhằm bảo đảm các tiêu chuẩn xuất khẩu. Trong thời gian tới, chúng tôi trong quá trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn của huyện thì cho đến bây giờ là huyện cũng đã rút được rất nhiều bài học kinh nghiệm, trong đó cái quan trọng nhất thì vẫn phải là cái công tác tuyên truyền tốt để cho mọi người dân, mọi cấp ủy chính quyền, mọi cán bộ đảng viên đến người dân là phải đồng lòng hưởng ứng trong cuộc xây dựng nông thôn mới để mà cùng giúp công giúp sức cũng như là giúp cái tinh thần để vào trong cái xây dựng nông thôn mới. Cái hai nữa là tranh thủ những cái điều
Của địa phương cũng như là tranh thủ các cái nguồn vốn huy động các cái trung ương rồi cũng như là của cấp tỉnh cũng như là của con em xa quê để cùng chung sức xây dựng nông thôn mới. Xây dựng nông thôn mới là một cuộc cách mạng to lớn đối với nông nghiệp, nông thôn.
Trong công cuộc cách mạng ấy, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Hoằng Hóa đã đồng sức, đồng lòng.
Dân chủ, phát huy tốt nội lực, tranh thủ tối đa ngoại lực để có được những chuyển biến sâu sắc.
Thay đổi hẳn diện mạo, chất lượng cuộc sống vùng nông thôn.
Ấn tượng về một Hoằng Hóa đổi thay và phát triển, đó là cảm nhận.
Chung của nhiều người khi đặt chân đến vùng đất giàu truyền thống cách mạng này.
Con đường thanh thang, những hàng cây phủ bóng mát, những luống hoa ven đường rộn ràng khoe sắc.
Âm thanh hối hả của guồng máy hay những tiếng tung hô, cổ vũ mỗi buổi chiều ở sân vận động hòa vào nhịp sống thường ngày.
Bấy nhiêu thôi cũng đủ để họa nên bức tranh nông thôn mới với diện mạo khang trang, tươi đẹp và phát triển.
Được người dân đánh giá mức độ hài lòng với tỷ lệ cao.
Đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Ngày càng được nâng cao khi thu nhập bình quân đầu người tăng lên 3,3 lần.
Từ 12,5 triệu đồng một người năm 2010 lên mức 41,7 triệu đồng một người năm 2018.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm 5,3% từ 17,49% năm 2011 xuống còn 3,24% năm 2013.
Bên cạnh đó, công tác chăm sóc sức khỏe của người dân luôn được quan tâm thực hiện.
Y tế.
Thứ nhất là khám chữa bệnh cho nhân dân, sàng lọc các cái bệnh để xử lý ban đầu cho nhân dân.
Thứ hai là vệ sinh môi trường cho cùng với y tế thôn vệ sinh đường làng ở xóm để cho phòng chống các dịch bệnh trong mùa.
Thứ ba là tiêm chủng định kỳ các cháu để tránh các bệnh truyền nhiễm.
Tốt các cái nhiệm vụ cấp trên giao để hoàn thành công tác về chuẩn y tế quốc gia giai đoạn 2.
Thanh Hóa là tỉnh có số lượng xã xây dựng nông thôn mới lớn nhất cả nước với 573 xã, trong đó có 100 xã đặc biệt khó khăn.
Nhờ thực hiện đồng bộ, có hiệu quả các nhóm giải pháp về xây dựng nông thôn mới, toàn tỉnh đã đạt được nhiều kết quả nổi bật và ấn tượng.
Tính đến hết tháng 12 năm 2019, toàn tỉnh có 6 huyện, thành phố đạt chuẩn nông thôn mới, 341 xã được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh quyết định công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới, 2 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, có 897 thôn, bản đạt chuẩn nông thôn mới.
Tổng huy động nguồn lực xây dựng nông thôn mới đạt 56.000 tỷ đồng, trong đó người dân tham gia đóng góp gần 12.000 tỷ đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo khu vực nông thôn chỉ còn 3,7.
Thu nhập bình quân người dân khu vực nông thôn.
Đạt trên 37 triệu đồng. Một huyện ra khỏi danh sách huyện nghèo đặc biệt khó khăn.
Trong một số nội dung vấn đề chưa có hướng dẫn hoặc còn phải chờ văn bản hướng dẫn của Trung ương.
Song căn cứ điều kiện cụ thể của địa phương và với cách tiếp cận tự tin, sáng tạo.
Năm 2011, tỉnh Thanh Hóa đã chủ động ban hành hướng dẫn lập quy hoạch xã nông thôn mới 3 trong 1.
Gồm quy định lấy phiếu đánh giá về sự hài lòng của người dân, quy định trình tự, thủ tục đánh giá, công nhận đạt chuẩn tiêu chí nông thôn mới.
Đặc biệt là đến đầu năm 2014 đã ban hành bộ tiêu chí thôn bản nông thôn mới.
Và Thanh Hóa cũng là một trong hai tỉnh trong cả nước từ năm 2012 đã có những xã đạt được chuẩn nông thôn mới đầu tiên.
Về huy động nguồn lực, bên cạnh triển khai nghiêm việc tiếp nhận, thụ hưởng cơ chế chính sách của Trung ương.
Thanh Hóa là một trong những địa phương chủ động kiến tạo khung pháp lý và sớm ban hành cơ chế chính sách riêng trong xây dựng nông thôn mới.
Như để lại tiền thu từ chuyển quyền sử dụng đất.
Hỗ trợ đầu tư xây dựng công trình, hỗ trợ phát triển mô hình phát triển sản xuất, thưởng thôn bản xã huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó một mặt quy định mức hỗ trợ cụ thể từ ngân sách tỉnh cho thôn, xã và huyện.
Mặt khác đã định hướng về quyền chủ động ban hành cơ chế chính sách, huy động nguồn lực của các địa phương cấp huyện, xã.
Thậm chí nhiều người dân đã tự nguyện hiến đất của gia đình để xây dựng các công trình cơ sở hạ tầng địa phương.
Thì trong quá trình xây dựng thôn.
Nông thôn mới kiểu mẫu thì chúng tôi áp dụng theo cơ sở là được sự quan tâm của huyện, của xã và đến thôn.
Thì chúng tôi triển khai đến từng tổ tự quản và đến từng người dân.
Chúng tôi phân ra theo từng cái giai đoạn làm, cái nào dễ làm trước, khó làm sau.
Và chúng tôi đã thực hiện trong cái chương trình xây dựng thôn nông thôn mới kiểu mẫu thì đi đến từng ngõ, gõ từng nhà.
Tức là những nhà nào chúng tôi vận động là nhà nào trẻ vận động trước, nhà nào khó vận động sau.
Và trong khi làm thì bản thân mình cũng phải có những cái sự hy sinh, là mình là những người đi trước.
phải làm trước để tự nhiên
Tức là cán bộ đi trước thì để cho nhân dân noi theo.
Sau gần 10 năm triển khai, chương trình xây dựng nông thôn mới của Thanh Hóa đã có sự chuyển biến nhanh chóng và rõ rệt.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Chương trình xây dựng nông thôn mới đã bao phủ toàn diện về nông nghiệp, nông dân và nông thôn Thanh Hóa.
Không những góp phần thay đổi bộ mặt làng quê mà còn thay đổi nhận thức của hệ thống chính quyền cơ sở.
Và người dân nông thôn trong nỗ lực chuyển dịch cơ cấu sản xuất nông nghiệp, tăng thu nhập, vươn lên làm giàu.
Sau khi tiếp thu các chủ trương chính sách của Đảng về nhà nước về xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Thì xã đã, đảng ủy đã ban hành nghị quyết.
Thứ hai là Ủy ban nhân dân đã ban hành đề án xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Và xây dựng cái kế hoạch lộ trình cụ thể từng giai đoạn một cho các thôn và cho các ban ngành cũng như đoàn thể của xã.
Thực hiện chỉ đạo cái việc xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu trên cái cơ sở là bám sát các cái tiêu chí xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Và thôn nông thôn mới kiểu mẫu để chỉ đạo các thôn cũng như là các ngành thực hiện trong cái thời gian vừa qua.
Trong gần 10 năm qua, tỉnh đã huy động được hơn 56.394 tỷ đồng cho xây dựng nông thôn mới.
Cùng với nguồn vốn nhà nước hỗ trợ, các địa phương đã chủ động khai thác, huy động các nguồn nội lực trong dân.
Như góp công lao động, hiến đất, vật liệu, tiền, động viên người thân thành đạt, tham gia chú trọng khai thác huy động các nguồn từ ngân hàng, doanh nghiệp và xã hội.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân được nâng cao rõ rệt.
Về công tác chăm lo sức khỏe, bảo đảm về cái mức thu nhập và bảo đảm với sức khỏe về y tế.
Thứ nhất là.
Huyện có những cơ chế chính sách hỗ trợ cho các xã và các thôn về làm đường giao thông nông thôn mở rộng.
Hệ thống đường làng ngõ xóm, hệ thống điện chiếu sáng và tường rào cây xanh là huyện có cơ chế hỗ trợ.
Thứ hai là mô hình phát triển kinh tế xã hội là huyện có những cái chính sách hỗ trợ kích cầu cho các xã và các thôn.
Về xây dựng cơ bản.
Để tạo ra được những cái mô hình là sản xuất là phát triển hiệu quả, ví dụ như hỗ trợ đường giao thông mở rộng.
Thứ hai là kênh mương nội đồng tưới và tiêu để cho là tích tụ mỗi mô hình là từ 3 hecta trở lên để có thu nhập có giá trị kinh tế cao.
Với hai là thu hút lao động của anh em ở địa phương.
Thứ ba nữa là có chính sách là hỗ trợ tạo điều kiện cho các hộ trên địa bàn huyện nói chung và các thôn, các xã.
Về đích nông thôn mới kiểu mẫu.
Là phấn đấu phải đạt được 90 đến 95% là có bảo hiểm y tế.
Sau gần 10 năm triển khai, chương trình xây dựng nông thôn mới của Thanh Hóa đã có sự chuyển biến nhanh chóng và rõ rệt.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Chương trình xây dựng nông thôn mới đã bao phủ toàn diện về nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Thanh Hóa không những góp phần thay đổi bộ mặt làng quê.
Mà còn thay đổi nhận thức của hệ thống chính quyền cơ sở và người dân nông thôn.
Trong nỗ lực chuyển dịch cơ cấu sản xuất nông nghiệp, tăng thu nhập.
Vươn lên làm giàu. Cái sự lãnh đạo, chỉ đạo một cách trực.

Đẹp. Cảm nhận từ người dân và tích hợp kết quả từ chương trình, điều dễ nhận thấy hiện nay là bức tranh tổng thể hay diện mạo nông thôn tỉnh Thanh Hóa đã có sự đổi mới mạnh mẽ.
Toàn tỉnh đã có 332 trong tổng số 569 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Bằng 58,34%, hoàn thành mục tiêu của tỉnh sớm trước một năm.
Đối với cấp huyện, đã có 5 huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Một thành phố, một thị xã đã có 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hầu hết các xã trong tỉnh đều được hưởng lợi từ chương trình xây dựng nông thôn mới.
Trong đó cái được lớn nhất là sự tin cậy của nhân dân.
Thứ hai là điều kiện, chất lượng cuộc sống và tư duy sản xuất hàng hóa của nông dân được nâng lên rõ rệt.
Vai trò chủ thể của người dân nông thôn được phát huy cao cùng sự trưởng thành nhanh chóng của đội ngũ cán bộ.
Nhất là ở cơ sở, từ trách nhiệm, năng lực quản lý đến sự sâu sát, gần gũi với dân hơn.
Kết quả xây dựng nông thôn mới đã góp phần quan trọng tạo tiền đề, động lực cho sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Sau 10 năm thực hiện xây dựng nông thôn mới, bằng nỗ lực cố gắng của cả hệ thống chính trị và nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Chương trình xây dựng nông thôn mới đã đạt được những kết quả quan trọng.
Toàn tỉnh đến nay có khoảng 60% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
vượt trước mức năng nông thôn mới trong tỉnh
So với kế hoạch đã đề ra.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.